Công an quận Bình Tân cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ án mạng người đàn ông bị đâm tử vong trên địa bàn phường Bình Trị Đông B vào sáng nay ngày 24 tháng 6.
Theo thông tin ban đầu, hơn 5 giờ sáng ngày 24 tháng 6, người đàn ông ngoài 50 tuổi đứng tưới cây trước nhà trên đường 3A.
Phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân. Lúc này có một người nam mặc áo xe ôm công nghệ đi bộ đến.
Cầm dao tấn công liên tiếp vào người đàn ông, nạn nhân bỏ chạy vào nhà nhưng bị người này đâm gục.
Nghe tiếng tri hô của người trong nhà, hung thủ mới tháo chạy. Người đàn ông bị thương nhanh chóng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm đến khám nghiệm hiện trường.
Công an đã lấy lời khai những người liên quan, trích xuất camera an ninh quanh các tuyến đường để truy xét hung thủ.
Đến 12 giờ trưa cùng ngày, hiện trường quanh khu vực xảy ra vụ án mạng người đàn ông bị đâm tử vong vẫn được công an cho căng dây phong tỏa.